Liên quan đến việc một số tiểu thương không đồng tình di rời từ chợ Yến cũ sang chợ mới như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Sau khi dự cuộc họp Đảng ủy xã An Hòa mở rộng, Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã thống nhất chủ trương di rời chợ Yến theo kế hoạch.
Đồng thời giao Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An và xã An Hòa hoàn thiện cơ sở hạ tầng ở chợ mới.
Sớm công bố công khai quy hoạch xây dựng công viên tại khu vực chợ Yến cũ.
Theo Đảng ủy Ủy ban nhân dân xã An Hòa, chủ trương quy hoạch xây dựng chợ Yến mới và di rời chợ cũ đến chợ mới là nguyện vọng của cử tri hai thôn Nhơn Hội, Hội Sơn.
Nguyên nhân là do chợ cũ đã xuống cấp gây ô nhiễm môi trường. Sau khi di rời, khu chợ cũ sẽ được xây dựng công viên tạo cảnh quan và khu sinh hoạt cộng đồng phục vụ người dân.
Tuy nhiên, một số hộ dân, trong đó có hộ không phải là tiểu thương, không đồng tình việc di rời chợ đến địa điểm mới, đã gửi đơn khiếu nại đến các cơ quan chức năng.
Hiện chính quyền địa phương và ngành chức năng đã chuẩn bị sẵn các phương án để hoàn tất việc di rời chợ Yến.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân mua bán tại chợ mới, chính quyền địa phương còn có cơ chế hỗ trợ cho tiểu thương khi đến chợ mới kinh doanh.